Xuất ở đâu? Luật sư Trung đặt câu hỏi. Còn chuyên gia kinh tế Bùi Kim Thủy, đại diện Hội đồng Kinh doanh Mỹ ASEAN cho rằng hàm lượng giá trị gia tăng 30% là tỷ lệ hợp lý và không mới. Trong trường hợp doanh nghiệp không đạt được tỷ lệ nội địa hóa là 30%, họ có thể sử dụng tiêu chí chuyển đổi mã số hàng hóa.
Bà này cũng đánh giá đây là ưu điểm của việc dự thảo thông tư Made in Vietnam mà Bộ Công Thương đưa ra.
Trong khi đó, một số chuyên gia kinh tế cho rằng con số 30% hàm lượng giá trị gia tăng chưa thực sự hợp lý cho tất cả mặt hàng.
Tiến sĩ, chuyên gia kinh tế Bùi Kiến Thành, nguyên thành viên Ban Cố vấn Kinh tế Chính phủ cho rằng.
Quy định 30% sản phẩm được nội địa hóa chưa thể gọi là hàng hóa xuất xứ Việt Nam.
Nếu chỉ quy định 30% giá trị hàng hóa có xuất xứ nội địa, nhiều doanh nghiệp sẽ dễ dàng qua mặt các cơ quan chức năng trong việc dán nhãn Việt Nam.
Ông Lê Tiến Trường, Tổng giám đốc Tập đoàn Dệt may Việt Nam thừa nhận.
Đối với mặt hàng sử dụng nhiều lao động như dệt may, da giày thì hàm lượng giá trị gia tăng đạt 30% không khó.
Nhưng một số ngành sử dụng ít lao động nhưng chi phí nguyên vật liệu lớn, có thể vấn đề về hàm lượng giá trị gia tăng lại trở thành trở ngại cho doanh nghiệp.
Thực tế, tỷ lệ nội địa hóa 30% trong dự thảo thông tư Made in Việt Nam thấp hơn nhiều so với quy định gắn mác Made in của các nền kinh tế lớn như Mỹ, Italia, Pháp 100% hay Thụy Sĩ 60%.
Tại khu vực Đông Nam Á, hàng hóa đủ điều kiện ghi xuất xứ Thái Lan phải đạt tỷ lệ nội địa hóa ít nhất 50%.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là có rất nhiều ý kiến khác nhau liên quan đến tỷ lệ 30%.
Ý kiến của ông thì như thế nào ạ?
Tỷ lệ 30% này là một tỷ lệ chúng tôi cho rằng là phù hợp.
Nhưng mà điều hết sức cần lưu ý là 30% ở đây có thể là 30% giá trị đầu vào, cũng có thể là giá trị nội địa hóa và cũng có thể là cái tỷ lệ gia tăng.
Chẳng hạn chúng ta có thể có hàng hóa made in Việt Nam với 100% nguyên liệu đầu vào.
Tôi lấy ví dụ nếu như gỗ tròn.
Chúng ta phải nhập khẩu mà không xác định được là nhập khẩu hay là mua trôi nổi trong nước.
Thì chúng ta sẽ thực hiện cái việc mà chế biến nó thành gỗ dán và ghi chuyển đổi mã số hàng hóa.
Thì như vậy là chúng ta sẽ vẫn được ghi là gỗ dán made in Việt Nam.
Chúng ta thấy rằng là con số 30% là một con số khá phù hợp bởi vì nó có tính đến thực tế là Việt Nam.
Khi mà cái sự phụ thuộc vào nguyên liệu đầu vào còn khá lớn.
Khi mà chúng ta còn gặp khó khăn trong vấn đề về sản xuất chế biến sâu, nhất là đối với nhiều doanh nghiệp.
và đặc biệt là
Đặc biệt chúng ta cũng đã có cân nhắc tới tỷ lệ 40% nội địa, xuất xứ nội địa, xuất xứ nội khối của IAC.
Có quan điểm cho rằng là tỷ lệ 30% này thì quá dễ dàng để cho các doanh nghiệp có thể qua mặt để mà có được chứng nhận xuất xứ.
Ý kiến của ông như thế nào?
Không quá dễ dàng.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là 30% chỉ là một trong hai tiêu chí để chúng ta có thể có made in Việt Nam.
Nhưng mà chúng ta còn phải qua một giai đoạn nữa.
Đó là phải vượt qua được cái gọi là giai đoạn chế tác cơ bản.
Nếu chúng ta không vượt qua giai đoạn này thì người ta không thể cho anh được quyền ghi là made in Việt Nam.
Hay là một doanh nghiệp chỉ là nhập khẩu sau đó là đóng gói, bảo quản, chia nhỏ, rồi thay đổi mẫu mã bao bì, vân vân.
Thì cũng không thể made in Việt Nam được.
Trong tương lai có thể có những cái tranh chấp về cái cách tính.
Sẽ có nhiều doanh nghiệp khi mà không đáp ứng được yêu cầu 30% thì họ sẽ tính cả những cái công đoạn đơn giản như là nói ở trên.
Và như vậy là nhiệm vụ của quản lý nhà nước là phải bóc tách, hướng dẫn cũng như là phải rất là minh bạch trong cái khâu xác định này.
Để giúp các doanh nghiệp ngay từ đầu ngăn chặn những cái gọi là không trung thực cũng như để đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Tôi cũng rất là quan tâm đến câu hỏi của luật sư Trần Ngọc Trung trong cái đoạn clip ở trên.
Đó là nếu như không đáp ứng yêu cầu thì doanh nghiệp sẽ dán mác là xuất xứ ở đâu.
Thực ra cái thắc mắc và cái băn khoăn của luật sư nó chỉ vào mặt logic.
Chứ còn đối với doanh nghiệp thì không khó trả lời.
Một doanh nghiệp trung thực, anh hoàn toàn có thể xác định được là hàng của anh là made in ở đâu.
Thế còn nói chung một doanh nghiệp có quyền ghi hoặc không ghi xuất xứ ở đâu.
Nếu như là cái mục tiêu của anh mà không cần phải ghi, lợi ích của anh không gắn liền với cái việc lợi ích ghi mục made in ở đâu.
Thì anh không cần ghi.
Nhưng mà chúng tôi tin rằng là các doanh nghiệp là thường là sẽ căn cứ vào cái lợi ích của mình.
Căn cứ vào cái yêu cầu của đối tác, căn cứ vào cái thực tiễn thị trường để ghi rõ là made in ở đâu.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng việc quy định như thông tư của Bộ Công Thương.
Là có thể phù hợp trong bối cảnh của chúng ta hiện nay.
Tuy nhiên, để xác định được đúng con số 30% hay không lại là câu chuyện khác.
Khi xác định xuất xứ thì điều quan trọng là phải xác định hàm lượng giá trị tạo ra ở Việt Nam.
Có đạt được các quy định về xuất xứ theo các hiệp định thương mại cũng như là các quy định trong nước hay không.
Chứ không chỉ đơn thuần là con số.
Việt Nam đã tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu, do đó, việc ban hành quy chuẩn xác định hàng hóa Made in Vietnam là cần thiết.
Song nhà nước cũng cần siết chặt quản lý về chất lượng để bảo đảm.
Tính cạnh tranh và công bằng trong thời hội nhập.